Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã khởi tố bị can đối với Phạm Văn Huấn.
Ở thôn Đồng Than, xã Đồng Than, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên về hành vi giết người.
Vào tối ngày 24 tháng 7, tại lò mổ của gia đình Phạm Văn Huấn.
Do mâu thuẫn trong việc vay nợ, Huấn đã dùng dao đâm hai nhát vào anh Lê Văn Ban.
Là em họ và ở cùng thôn. Hậu quả làm anh Ban bị thương và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh, công an huyện Yên Mỹ.
Cùng với các đơn vị nghiệp vụ phối hợp với các cơ quan chức năng nhanh chóng triển khai lực lượng.
Khám nghiệm tử thi, khám nghiệm hiện trường và truy tìm thủ phạm.
Đến 21 h 30 phút cùng ngày, Phạm Văn Huấn đã bị bắt giữ và khai nhận về hành vi phạm tội của mình.
Mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu, Danh Thị Hà chú xã Mong Thọ B, huyện Châu Thành, Kiên Giang.
Đã cầm dao đâm bạn nhậu tử vong. Bị cáo vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Tuyên phạt 12 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 3 tháng 10 năm 2021, trong khi ăn nhậu giữa Hà và Phạm Văn Lượn em.
Là hàng xóm xảy ra cự cãi, thách đố đánh nhau nên em bỏ về nhà.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, biết chuyện em có chửi và thách Hà báo công an.
Hà đã đến nhà em chửi mắng đánh nhau thì được mọi người can ngăn.
Khoảng 10 phút sau, em cầm một cây sẻng và một cây kéo đến thách thức đánh nhau với Hà.
Tức giận, Hà chạy vào nhà lấy một con dao ra đâm làm em tử vong.
Ngoài mức án đã tuyên, hội đồng xét xử.
Còn buộc bị cáo bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền 130 triệu đồng.
Vào trưa ngày hôm nay, Công an huyện Châu Thành phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Và phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Tây Ninh đã bắt quả tang đối tượng.
Bắt quả tang tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà tại nhà của Nguyễn Thị Nhung.
Ở ấp Thanh Hòa, xã Thanh Điền, huyện Châu Thành.
Thu giữ 240 triệu đồng và.
Tụ điểm đánh bạc này do đối tượng Nguyễn Thanh Tú, chú tại ấp Thanh Hòa đứng ra tổ chức.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã bắt quả tang 35 đối tượng.
Thu giữ hơn 240 triệu đồng, 4 con gà và nhiều đồ vật tài liệu khác.
Qua làm việc ban đầu, cơ quan công an xác định tụ điểm đánh bạc được hình thành khoảng 2 tuần nay.
Để thu hút các đối tượng đến đánh bạc thì đối tượng Tú cùng với đối tượng Phan Văn Lựa.
Chú tại xã Thành Điền, huyện Châu Thành rủ dê lôi kéo các con bạc tham gia.
Tháng 7, Công an phường 13 phối hợp với Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Cho biết là đang tiến hành lập hồ sơ lấy lời khai nghi phạm trộm xe máy.
Tại con hẻm trên đường Lê Đức Thọ bị người dân vây bắt và giao cho công an xử lý.
Theo hình ảnh camera an ninh trưa 25 tháng 7.
Hai thanh niên chở nhau trên xe máy chạy vào hẻm 1244 Lê Đức Thọ, phường 13 quận Gò Vấp.
Khi ngang qua cửa hàng bán giày, phát hiện có xe máy dựng phía trước.
Nên một đối tượng đứng cảnh giới, người còn lại dùng đoạn bẻ khóa xe.
Khi kẻ gian leo lên xe máy vừa bẻ khóa định chạy.
Thì ba người bên trong cửa hàng bán giày lao ra vây bắt.
Theo chủ nhân chiếc xe bị kẻ gian lấy trộm cho biết.
Chiếc xe anh mua 17 triệu đồng chạy được 6 tháng.
Vụ trộm diễn ra trong vài giây.
Nhờ kịp thời phát hiện, người của cửa hàng đã hô hoáng cùng lao ra bắt giữ nghi phạm.
May mắn không có ai bị thương trong lúc giằng co với kẻ trộm.
Riêng đối tượng đi chung với kẻ trộm đã kịp tẩu thoát.
Sáng ngày 26 tháng 7, kho xưởng của một công ty trên đường Lê Hồng Phong.
Khu phố Tân Phước, phường Tân Bình, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Đã xảy ra hỏa hoạn nghiêm trọng với cột khói bốc cao hàng trăm mét.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy cũng đã phải điều động nhiều xe chữa cháy.
Đến hiện trường dập lửa.
Ước tính thiệt hại do vụ cháy gây ra là rất lớn.
Thông tin ban đầu, lửa bùng lên tại kho chứa hàng của công ty liên doanh.
Nằm trong khu công nghiệp Liên Anh, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Vào lúc 6 giờ sáng.
Phát hiện vụ cháy, nhân viên công ty đã tiến hành dập lửa nhưng bất thành.
Trong kho rộng gần 8 m hai chứa nhiều nguyên vật liệu dễ cháy.
Như vải, quần áo, ni lông nên lửa lan rất nhanh.
Chỉ trong ít phút đã bao trùm nhà kho kèm theo khói đen.
Sự việc nhanh chóng được trình báo lên cơ quan chức năng.
Nhận tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy thành phố Dĩ An, Thuận An.
Và các khu công nghiệp gần đó điều động nhiều xe cứu hỏa đến hiện trường dập lửa.
Hỏa hoạn xảy ra vào lúc giờ cao điểm, nhiều công nhân không thể vào công ty.
Nên đã tập trung trên đường Lê Hồng Phong dẫn đến tình trạng kẹt xe cục bộ.
Sau 2 giờ với nỗ lực của lực lượng phòng cháy chữa cháy, đám cháy cơ bản được khống chế.
Bước đầu vụ cháy đã làm nhà kho gần 2.000 m hai đổ sập.
Nhiều hàng hóa bị thiêu rụi, không có thiệt hại về người.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục làm rõ.
Ngày 26 tháng 7, Công an huyện Nhân Trạch, Đồng Nai đang tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Đinh Văn Luân, 32 tuổi, quê ở tỉnh An Giang và Trương Quốc Khanh, 32 tuổi.
Quê ở tỉnh Sóc Trăng để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, chiều 25 tháng 7, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Khanh đang tàng trữ một gói ma túy.
Ở ấp xóm hố, xã Phú Hội.
Qua đấu tranh, Khanh khai nhận được Luân thuê đi giao ma túy đá cho người nghiện.
Khi đang trên đường đi thì bị phát hiện bắt giữ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch tiến hành bắt giữ Luân.
Thu giữ trên người của Luân hai gói ni lông bên trong có chứa ma túy đá.
Thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã tập trung triệt phá nhiều vụ tàn trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ ngạt khí xảy ra tại tỉnh Bình Dương.
Thủ tướng Chính phủ đã có công điện yêu cầu các cơ quan chức năng.
Hướng dẫn người dân sử dụng các thiết bị điện đúng quy định, đảm bảo an toàn.
Công điện nêu rõ, vào sáng ngày 24 tháng 7, tại căn nhà trên đường DG 15.
Khu công nghiệp Mỹ Phước 3, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Xảy ra vụ tai nạn nghiêm trọng làm 6 người thiệt mạng.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi, chia buồn sâu sắc nhất đến gia đình, thân nhân người bị nạn.
Thủ tướng chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương khẩn trương tổ chức thăm hỏi, động viên.
Và có biện pháp hỗ trợ kịp thời gia đình người bị nạn theo quy định.
Tỉnh Bình Dương cũng được giao chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương làm rõ nguyên nhân, khắc phục hậu quả.
Hiện nay, do tình hình thời tiết có nhiều diễn biến bất thường, nắng nóng kéo dài.
Ảnh hưởng đến cung ứng điện một số khu vực cũng như sử dụng điện của người dân.
Có việc người dân sử dụng máy phát điện nhiên liệu xăng dầu tự cấp điện.
Tuy nhiên, việc sử dụng các thiết bị này không đúng cách sẽ gây nguy hiểm đến sức khỏe.
Thậm chí là cả tính mạng của người sử dụng và những người có liên quan.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương chỉ đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam chủ động tính toán.
Dự báo nhu cầu điện, lập kế hoạch vận hành hệ thống điện quốc gia đảm bảo an toàn.
Cung cấp đủ điện cho sản xuất, kinh doanh và tiêu dùng của nhân dân, tăng cường công tác tiết kiệm điện.
Đồng thời, chỉ đạo các đơn vị chức năng thường xuyên theo dõi, hướng dẫn người dân sử dụng các thiết bị điện đúng quy định, bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Bộ Công an, Bộ Quốc phòng theo chức năng nhiệm vụ được giao, chuẩn bị các phương án, lực lượng, phương tiện kịp thời ứng cứu.
Khi có các tình huống khẩn cấp về cháy nổ do chập điện, ngạt khí.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương phối hợp với Tập đoàn Điện lực Việt Nam tăng cường công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn sử dụng các thiết bị điện đúng quy định, bảo đảm an toàn, tiết kiệm, nhất là việc người dân tự sử dụng máy phát điện cá nhân cho tiêu dùng điện.
Thưa quý vị, theo chỉ đạo của Bộ Công an, năm thành phố trực thuộc Trung ương sẽ phải hoàn thành việc cấp căn cước công dân gắn chip cho công dân đủ điều kiện.
Trên địa bàn trước ngày 31 tháng 8 năm 2000.
Nhằm đảm bảo tiến độ trên thì Công an thành phố Hà Nội đã mở đợt cao điểm 30 ngày đêm.
Thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip cho những công dân đủ điều kiện.
Trên địa bàn thành phố. Thời gian cao điểm bắt đầu từ ngày 25 tháng 7 và kéo dài đến hết ngày 25 tháng 8.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại công an phường Thanh Xuân Bắc, từ 7 giờ sáng, lực lượng công an phường và đội cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an quận Thanh Xuân đã có mặt triển khai việc thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip.
Trong tháng cao điểm này, thời gian thu nhận sẽ kéo dài đến 22 giờ hàng ngày và làm cả thứ bảy, chủ nhật.
Mục tiêu của công an phường là giải quyết dứt điểm toàn bộ số công dân thực tế đang sinh sống trên địa bàn.
Để đảm bảo cái việc cấp căn cước và định danh điện tử. Những trường hợp mà KT2D trong quận.
Công an phường phối hợp với các đơn vị bạn để cố gắng giải quyết hết cái số công dân đi đấy.
Còn những trường hợp mà đi tỉnh ngoài thì công an cũng đã cố gắng để liên lạc với cán bộ cơ sở.
Để tiếp tục lấy thông tin của công dân và mời công dân đi làm.
Trong đợt cao điểm này, Công an thành phố Hà Nội sẽ tập trung khắc phục đối với những trường hợp bị sai cấu trúc số định danh cá nhân.
Dẫn đến việc công dân đã làm căn cước công dân gắn chip nhưng vẫn chưa được cấp thẻ.
Đồng thời tổ chức những nhóm tuyên truyền đến tận nhà để vận động người dân.
Và hỗ trợ đối với những trường hợp không đủ điều kiện sức khỏe để ra điểm làm căn cước công dân tập trung.
Ban chỉ huy công an phường đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát khu vực là điều tra cơ bản.
Toàn bộ địa bàn các trường hợp.
công an thành phố hà nội sẽ tập trung khắc phục đối với những trường hợp bị sai cấu trúc số định danh cá nhân
Trong đợt cao điểm này, đối với những người cấp căn cước công dân gắn chip lần đầu.
Người dân có thể mang thêm các loại giấy tờ như thẻ bảo hiểm y tế, giấy phép lái xe, giấy tờ xe.
Để được tích hợp và đăng ký mở luôn tài khoản định danh điện tử.
Từ đó để dễ dàng thực hiện các dịch vụ công trực tuyến cũng như tận dụng được các tiện ích khác.

Thì thấy cũng thuận tiện nhanh, bao gồm là tích hợp các cái giấy tờ cá nhân vào làm một thì là rất thuận tiện cho việc giao dịch và dịch vụ.
Bây giờ hồ sơ các thứ thì không cần phải là lý lịch các thứ rõ ràng nữa.
Là phải có cái giấy cước công dân này là có chip là thuận lợi thôi.
Cũng theo Công an thành phố Hà Nội, sổ hộ khẩu giấy sẽ hết hiệu lực vào ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Do đó, căn cước công dân gắn chip được tích hợp các thông tin.
Sẽ là giấy tờ để công dân thực hiện giao dịch.
Vì vậy, công dân đủ điều kiện được cấp cần đến trụ sở công an xã, phường, thị trấn.
Thực hiện thủ tục cấp căn cước công dân gắn chip, đảm bảo quyền lợi cá nhân của chính mình.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có văn bản gửi Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố đề nghị vào cuộc ngăn chặn các trường hợp vận chuyển lợn qua biên giới.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, theo báo cáo của các cơ quan chuyên môn thú y.
Hiện nay do sự chênh lệch về giá cả lợn và sản phẩm từ lợn giữa Việt Nam và các nước láng giềng dẫn.
Đến hiện tượng buôn bán, vận chuyển trái phép lợn qua biên giới giữa Việt Nam và các nước có chiều.
Hướng gia tăng, đặc biệt là việc vận chuyển lợn từ Việt Nam qua biên giới phía Bắc đang làm gia tăng.
Nguy cơ xâm nhiễm, lây lan các loại dịch bệnh nguy hiểm như bệnh dịch tả lợn châu Phi, lở mồm long móng.
Giữa các nước với Việt Nam.
Thưa quý vị, chỉ trong vòng nửa tháng, giá lợn hơi tăng cao đã kéo theo giá thịt lợn thành phẩm tăng từ 35 đến 40.000 đồng một kg.
Trong bối cảnh giá cả hàng loạt thực phẩm vẫn chưa giảm theo giá xăng dầu khiến người dân vẫn phải chắt bóp chi tiêu.
Và sau đây sẽ là ghi nhận tại một số chợ truyền thống tại Hà Nội.
Chợ đầu mối Đồng Sa, dãy hàng bán thịt lợn hôm nay thưa vắng người mua.
Bà Thu đã phải tính toán.
Để làm sao cân đối chi tiêu khi mua các mặt hàng thực phẩm, nhất là thịt lợn.
Bây giờ là phải hạn chế.
Tại vì mọi khi thí dụ như là mình mua nửa cân thì bây giờ chỉ mua 3 lạng.
Tại vì giá cả nó tăng quá.
Người bán thì người ta cũng bán chậm.
Mà người ăn thì cũng phải hạn chế đi. Đi.
Chợ trước khi đi chợ phải nghĩ ở trong đầu là mua những cái gì, cái gì cho hợp lý cho.
Hòa đồng với cái đồng tiền mình mang đi.
Dạo qua một số chợ khác như Mai Động, Thành Công.
Giá thịt lợn bình quân khoảng 90 đồng một kg.
Nhưng hiện nay đã tăng lên 120 đồng một kg.
Thịt ba chỉ tăng lên mức 145 đồng đến 150 đồng một kg.
Thịt sấn mông có giá 140.000 đồng một kg.
Do giá thịt lợn tăng cao nên lượng người mua cũng giảm rõ rệt.
Số hàng hóa cung ứng ra thị trường từ các tiểu thương cũng có phần hạn chế hơn trước.
Đợt vừa rồi thì nó tăng mạnh, tăng nhiều.
Từ 70 mà lên đến tận gần 10 móc hàm.
Người dân thì vẫn phải ăn nhưng mà lượng mua thì nó ít hơn.
Giá tiêu dùng nó đẩy lên quá nhanh.
Bọn tôi bán không bán được.
Nhà hàng thì mỗi khi mình đang cân cái giá bình thường.
Bây giờ mà đẩy nhà hàng lên ý.
Mặc dù mình mua mỗi một tạ lợn tăng lên là 250.
Nhưng mình bán tăng lên có 10.000 một cân thịt cho người tiêu dùng.
Thì họ thấy đắt quá, họ mua rất ít.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Nguyên nhân chính đẩy giá thịt lợn hơi tăng mạnh.
Là do chi phí chăn nuôi quá cao.
Dẫn đến việc nhiều chủ trang trại.
Đặc biệt là hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
E ngại việc tái đàn.
Giảm số lượng con trong mỗi lứa để bớt gánh nặng chi phí.
Không chỉ người chăn nuôi.
Mà các doanh nghiệp, cơ sở giết mổ.
Kinh doanh sản phẩm chăn nuôi cũng gặp khó.
Bộ Nông nghiệp cũng lại có cái văn bản.
Gửi cho các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Các doanh nghiệp là tăng đàn tái đàn.
Và giảm giá thịt lợn.
Đồng thời để giảm áp lực thịt lợn.
Thì tổ chức nhiều.
Thông tin tuyên truyền.
Dùng cái thủy sản.
Là cái nguồn thực phẩm.
Rất bổ dưỡng.
Nguồn cung rất dồi dào.
Giá cả lại hợp lý để thay thế một phần cho thịt lợn.
Trong những tháng cuối năm.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cũng sẽ triển khai mô hình chăn nuôi an toàn sinh học.
Ngoài ra sẽ tăng cường.
Dõi sát diễn biến về nguồn cung.
Giá nguyên liệu thức ăn chăn nuôi trong nước.
Và trên thế giới.
Nghiên cứu áp dụng các loại nguyên liệu thay thế.
Hạn chế phụ thuộc thức ăn chăn nuôi công nghiệp.
Để từ đó góp phần giảm giá thịt lợn.
Bình ổn thị trường.